Tại xã Ea Kiết, huyện Chư Nga, tỉnh Đắk Lắk vừa xuất hiện một đàn voi rừng.
Đàn voi này đã tràn xuống khu vực dân cư để tìm kiếm thức ăn, tàn phá nhiều diện tích hoa màu khiến người dân khiếp đảm.
Theo một số người dân, từ nhiều ngày nay, đàn voi khoảng 5 con về trú ngụ tại khu vực rừng tiểu khu 550.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Gầm quản lý.
Cứ đến khuya, đàn voi tiến vào các dãy mì, vườn chuối của người dân thôn 2 nằm sát tiểu khu 550 để tìm thức ăn.
Trước tình trạng đàn voi rừng liên tục về khu dân cư để tìm kiếm thức ăn và phá hoại cây trồng của người dân.
Ủy ban nhân dân xã Ia Kiết đã phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Cư Mờ Ga thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn người dân cách xua đuổi đàn voi trở lại rừng.